Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hôm nay thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc vẫn chưa có quá nhiều thay đổi.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trời vẫn có nắng, khô hanh với nhiệt độ cao nhất ngày không vượt quá ngưỡng 25 độ.
Tuy nhiên từ đêm ngày 29 sang đến ngày 30 tháng 11, không khí lạnh tăng cường sẽ kéo giảm nhiệt độ.
Trời chuyển rét và khu vực vùng núi có nơi còn rét đậm.
Nhiệt độ cao nhất ngày chỉ còn từ 20 đến 23 độ trong ngày 30 tháng 11.
Không nằm ngoài vùng ảnh hưởng của không khí lạnh, ngay từ đêm nay các sóng lạnh đã có sự tăng cường yếu.
Tại khu vực Tây Bắc Bộ và bổ sung mạnh hơn vào đêm 29 tháng 11, khiến cho nhiệt độ giảm mạnh.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới đều ở mức 20 hai mươi ba độ, sau đó nhiệt độ tiếp tục giảm thêm trong ngày 30 tháng 11.
Nhiệt độ thấp nhất ban đêm ở ngưỡng 13 mười bảy độ, vùng núi có nơi dưới 12 độ, trời rét.
Xuống tới miền Trung, thời tiết vẫn không thuận lợi khi mưa rông đang xuất hiện tại đây.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa vừa.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá.
Và gió rất mạnh, người dân cần hết sức lưu ý.
Về tình hình nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới, nhiệt độ là từ 21 đến 24 độ, sau nhiệt giảm nhẹ khoảng 1 đến 2 độ.
Nơi có mưa nhiều hơn cả là các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong đó mưa lớn tập trung tại Đà Nẵng đến Phú Yên.
Tại các tỉnh thành này có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến là 300 năm trăm linh mm, có nơi trên 600 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ cao nhất ổn định ở trong ngưỡng 30 ba mươi một độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên cũng đã có mưa xuất hiện ở nhiều nơi nhưng lượng mưa vẫn còn nhỏ.
Sau đó lượng mưa tăng lên khi khu vực có tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Đi kèm với mưa lớn là khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Về phía nam của Tổ quốc, đến với khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, thời tiết cũng chuyển biến xấu.
Khu vực này lại chịu ảnh hưởng của rìa bắc rãnh áp thấp nên có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở khu vực này sẽ phổ biến từ 29 đến 32 độ.
nhiệt độ cao nhất trong ba ngày tới ở khu vực này sẽ phổ biến từ hai mươi chín đến ba mươi hai độ